Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa khống chế một đối tượng say xỉn có biểu hiện bệnh tâm thần.
Đã cầm dao xông vào nhà dân, hăm dọa và gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng là Đặng Phương, sinh năm 1979, trú tại xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ.
Vào ngày 16 tháng 9, sau khi uống rượu, đối tượng đã xông vào một số nhà người dân thuộc tổ dân phố Quyết Thắng.
Phường Trương Quang Trọng lấy dao đe dọa gây dối trật tự công cộng.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã khống chế đối tượng, thu giữ hai con dao và hai cây kéo. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay. Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng quay trở lại với các nội dung đáng chú ý khác của chương trình An ninh toàn cảnh.